Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, theo Trung tâm Chỉ huy Công tác phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Phước.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 10, trên địa bàn ghi nhận thêm 32 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 21 ca là người dân từ các tỉnh thành phố về Bình Phước và tài xế giao hàng.
Trong tỉnh xuất hiện nhiều chùm ca bệnh trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Cụ thể, tỉnh Bình Phước vừa ghi nhận hai ổ dịch COVID-19 mới trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Tại huyện Phú Riềng và huyện Hớn Quản.
Trong khi đó, Ủy ban Nhân dân huyện Đồng Phú, Bình Phước cho biết.
Ngày 22 tháng 10, trên địa bàn ghi nhận chùm 10 ca mắc covid.
mười chín đều trong cùng một gia đình tại ấp 3 xã Đồng Tâm.
Kết quả điều tra dịch tễ bước đầu cho thấy, ngày 15 tháng 10 có một sinh viên từ tp hcm.
Về thăm gia đình tại ấp 3 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Sinh viên này đã tiêm vaccine covid mười chín mũi 2 vào ngày 8 tháng 10.
Và được yêu cầu theo dõi sức khỏe tại nhà.
Sinh viên trên tiếp xúc với các thành viên trong gia đình gồm 9 người.
Đến ngày 22 tháng 10, người này có biểu hiện ho, mệt mỏi.
Nên đến trạm y tế xã Nghĩa Trung thông báo và được cán bộ của trạm hướng dẫn.
Đến test nhanh covid mười chín tại một phòng khám và cho kết quả dương tính.
Sau đó, CDC tỉnh Bình Phước đã xét nghiệm PCR và cho kết quả khẳng định dương tính.
Chín người trong gia đình sinh viên trên gồm bố, mẹ, hai anh trai, một chị gái, một chị dâu.
Và ba cháu cũng được xét nghiệm và cho kết quả dương tính với SARS cov hai.
Hiện Ủy ban Nhân dân huyện Đồng Phú và chính quyền địa phương đang truy vết.
Các trường hợp F1, F2 để thực hiện cách ly y tế phòng chống dịch.
Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách.
Để thiết lập trạng thái bình thường mới. Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn.
Phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ để bảo vệ bản thân.
Cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.